Theo dự báo thời tiết hôm nay ngày 7 tháng 2 của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hiện ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo là khoảng chiều tối và đêm ngày tám tháng 2.
Bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Hôm nay ngày 7 tháng 2, bộ phận không khí lạnh đã báo vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo khoảng chiều tối và đêm mai tám tháng 2.
Bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở Bắc Bộ có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Các tỉnh ven biển Trung Bộ từ ngày chín tháng 2 có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Gió trong đất liền chuyển hướng đông bắc cấp 2, cấp 3.
Vùng ven biển cấp 3, cấp 4, từ ngày 9 tháng 2 ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời chuyển rét.
Vùng núi phía Bắc trời rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 tới 16 độ C.
Vùng núi từ 10 tới 13 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Hà Nội từ ngày 9 tháng 2 trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 13 tới 16 độ C.